Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay mưa lớn kéo dài 2 ngày qua khiến nhiều khu vực trên địa bàn các huyện vùng cao Nam Trà My, Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam sạt lở nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương di rời các hộ dân đến nơi an toàn, rà soát các điểm có nguy cơ sạt lở để chủ động ứng phó.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 24 tháng 10, tại Tắc Pỏ, xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, xảy ra sạt lở, làm sập phần sau của 6 nhà dân.
Rất may, người dân phát hiện sự việc đã nhanh chóng hô hoán bỏ chạy ra ngoài an toàn.
Một người dân ở thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, khi đang ngồi trong nhà thì nghe tiếng nổ lớn, nhìn ra sau thì thấy đất đá đổ xuống.
Lập tức anh gọi cả nhà bỏ chạy ra ngoài an toàn. Sạt lở làm thủng tường bếp và sập nhà vệ sinh.
May mắn cả nhà an toàn.
Mấy năm gần đây, sau nhà chỉ sạt lở nhỏ, gia đình cũng nhiều lần lên phương án nhưng rất khó khắc phục.
Mỗi khi mưa lớn, cả nhà tôi đều tập trung ra phía trước để đảm bảo an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chính quyền xã Trà Mai và hàng trăm người dân đã tham gia hỗ trợ di rời toàn bộ tài sản của 6 hộ nói trên đến nơi khác.
Đồng thời địa phương cũng bố trí khu ở tạm cho các gia đình.
Ông Trần Văn Mẫn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cho biết, khu vực xảy ra sạt lở nằm trong vùng nguy cơ cao, đã được chính quyền cảnh báo từ trước.
Hiện nay chúng tôi đã đưa 6 hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng đến khu sơ tán tập trung, đồng thời chỉ đạo địa phương khẩn trương hỗ trợ di rời tài sản, cung cấp thực phẩm cần thiết cho các hộ nói trên, ông Mẫn thông tin.
Ông Mẫn cho biết thêm, hiện nay địa bàn huyện vẫn đang có mưa lớn, mực nước các sông đang lên nhanh.
Chính quyền huyện đã chủ động di rời cho khoảng 177 hộ dân với gần 800 nhân khẩu.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh cho hay, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ sạt lở đất, làm sập một phần ngôi nhà của người dân.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 10, hàng trăm mét khối đất đá đổ xuống làm sập một phần ngôi nhà của ông Bùi Xuân Tú.
Ở thôn Phước Bắc. Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam đã có báo cáo nhanh tình hình mưa lũ.
Từ đêm ngày 22 đến ngày 24 tháng 10, các địa phương trong tỉnh chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp đới gió đông trên cao nên xảy ra một đợt mưa lớn diện rộng, ngập lũ nhiều nơi.
Đến chiều nay, mực nước trên sông Tam Kỳ đang dao động ở mức trên báo động 3. Trên lưu vực sông Thu Bồn đang dao động ở mức dưới báo động 2.
Tính đến 17 giờ chiều nay, đợt mưa lũ đã khiến 5.373 nhà bị ngập, trong đó huyện Núi Thành 1.592 nhà bị ngập từ 0,5 đến 0,7 mét.
Thành phố Tam Kỳ 1.235 nhà bị ngập từ 0,3 đến 1,2 mét.
Thành phố Hội An, 785 nhà bị ngập sâu từ 0,1 đến 0,5 mét.
Huyện Thăng Bình, 710 nhà bị ngập từ 0,3 đến 1,2 mét.
Tổng số dân sơ tán trên địa bàn tỉnh là 779 hộ với 2.535.
Nhân khẩu. Trong đó, thành phố Tam Kỳ 22 hộ với 57 khẩu.
Huyện Phú Ninh sơ tán xen ghép 533 hộ với 1.800.
Ba khẩu, sơ tán.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.